Việt Nam và WHO đẩy mạnh chương trình vaccine COVID-19.
Lực lượng công an liên tiếp triệt phá nhiều đường dây mua bán ma túy lớn.
Nga hy vọng sớm thảo luận với Mỹ về vấn đề kiểm soát vũ khí.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi làm việc với Cục Đào tạo và các học viện trường Công an Nhân dân.
Về công tác giáo dục đào tạo bồi dưỡng cán bộ công an nhân dân.
Cùng dự buổi làm việc có Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thời gian qua, công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Sau hơn một năm đi vào hoạt động theo mô hình tổ chức bộ máy mới, đến nay các mặt công tác của các học viện, trường Công an Nhân dân.
Đã được duy trì và đi vào nề nếp. Điều kiện công tác, học tập, sinh hoạt cơ bản được đáp ứng.
Tư tưởng của cán bộ, giáo viên, học viên dần được ổn định, yên tâm công tác.
Tuy nhiên, công tác giáo dục đào tạo, bồi dưỡng cán bộ của lực lượng công an nhân dân cũng đã bộc lộ không ít những hạn chế khó khăn, vướng mắc cần tháo gỡ.
Tập trung chủ yếu vào một số vấn đề như công tác tuyển sinh, phương thức đào tạo, lộ trình triển khai thực hiện đào tạo các ngành, chuyên ngành trong công an nhân dân.
Sau khi được Bộ phê duyệt, công tác đào tạo lý luận chính trị trong Công an Nhân dân hiện nay, thực trạng cơ sở vật chất, điều kiện đảm bảo phục vụ công tác giáo dục đào tạo của các học viện, trường Công an Nhân dân.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Cục Đào tạo chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng và các học viện, trường Công an Nhân dân.
Nghiêm túc đánh giá, làm rõ nguyên nhân của tồn tại, hạn chế và khẩn trương có biện pháp khắc phục trong thời gian tới.
Nâng cao hơn nữa chất lượng công tác giáo dục, đào tạo, bồi dưỡng cán bộ công an nhân dân phù hợp với thực tiễn công tác công an.
Đồng chí Bộ trưởng giao Cục Đào tạo báo cáo Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an phương án đề xuất Thủ tướng Chính phủ phê duyệt cho Bộ Công an tiếp tục thực hiện đề án.
Quy hoạch tổng thể, nâng cao năng lực và chất lượng đào tạo của các cơ sở đào tạo, bồi dưỡng trong Công an Nhân dân đến năm 2030.
Chủ trì, khẩn trương rà soát, hoàn thiện danh mục ngành, chuyên ngành đào tạo trong Công an Nhân dân, triển khai thực hiện đề án số 04 ngày 21 tháng 5 năm 2021 của Bộ Công an về đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy tuyển mới trong Công an Nhân dân giai đoạn
Về lâu dài, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Cục Đào tạo phối hợp với các đơn vị liên quan khẩn trương nghiên cứu, đề xuất xây dựng chiến lược về công tác giáo dục, đào tạo với lộ trình.
Nhiệm vụ cụ thể để hiện thực hóa mục tiêu xây dựng lực lượng công an cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại vào năm 2030, theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Cũng tại Hà Nội vào chiều ngày hôm nay, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Cùng dự buổi làm việc có đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc bộ.
Tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng đã nghe cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương báo cáo các mặt công tác đã thực hiện 6 tháng đầu năm 2021, trong đó đã hoàn thành ban hành chương trình kiểm tra, giám sát của Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương trong năm.
Chương trình xác định có 48 nhiệm vụ, trong đó 15 nhiệm vụ cấp ủy, 20 nhiệm vụ của Ủy ban kiểm tra và 13 nhiệm vụ về xây dựng lực lượng ngành kiểm tra Đảng.
Đã hoàn thành xây dựng, ban hành quy định chức năng, nhiệm vụ, tổ chức bộ máy của cơ quan Ủy ban kiểm tra các cấp trong Công an Nhân dân và nhiều nội dung đột xuất quan trọng khác.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương tiếp tục làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, nắm và phản ánh kịp thời tình hình tư tưởng cán bộ chiến sĩ và dư luận xã hội theo quy định.
Tổ chức thực hiện nghiêm túc quy chế làm việc của Đảng ủy cơ quan và quy chế làm việc của cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Tăng cường công tác quản lý cán bộ, đảng viên, siết chặt kỷ luật, kỷ cương, thực hiện sắp xếp bố trí cán bộ theo nội dung đề án của Đảng ủy cơ quan, kiện toàn lãnh đạo, chỉ huy và bổ sung cán bộ chiến sĩ các phòng thuộc cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Chuẩn bị tổ chức tốt hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2021, tổng kết chuyên đề và tổng kết năm 2021 của Đảng bộ, cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đúng tiến độ, chất lượng, hiệu quả, chủ động rà soát và tiến hành hoàn thành các chương trình công tác năm 2021 của Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng yêu cầu cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương lựa chọn điểm đột phá trong cơ chế, tư duy, cách làm để hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ đề ra.
Trong sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, thừa ủy quyền lãnh đạo Bộ Công an, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm và chúc mừng các cơ quan thông tấn báo chí và Hội Nhà báo Việt Nam nhân dịp kỷ niệm 96 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21 tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2021. Tại tạp chí Cộng sản, Đài Tiếng Nói Việt Nam, Báo Nhân dân, Thông tấn xã Việt Nam, Đài Truyền hình Việt Nam, Báo Quân đội Nhân dân, Truyền hình Quân đội Nhân dân và Hội Nhà báo Việt Nam, thay mặt Bộ Công an.
trong sáng ngày hôm nay tại hà nội thừa ủy quyền lãnh đạo bộ công an trung ương lựa chọn điểm đột phá trong cơ chế tư duy cách làm để hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ đề ra
Cơ quan thông tấn, báo chí thời gian qua đã quan tâm, ủng hộ, phối hợp hiệu quả với lực lượng công an nhân dân trong việc thông tin, tuyên truyền, cổ vũ những chủ trương, chính sách và các hoạt động liên quan của lực lượng công an nhân dân trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng.
Đồng chí mong muốn thời gian tới, sự phối hợp giữa lực lượng công an nhân dân và các cơ quan thông tấn báo chí sẽ ngày càng chặt chẽ hơn, đồng hành cùng lực lượng công an nhân dân trong công tác bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Cảm ơn những tình cảm tốt đẹp và sự quan tâm của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các cơ quan thông tấn báo chí và Hội Nhà báo Việt Nam khẳng định thời gian tới sẽ phối hợp có hiệu quả hơn nữa để lực lượng Công an Nhân dân hoàn thành tốt các nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
tiếp tục với một thông tin về tình hình dịch bệnh covid mười chín
Bản tin của Bộ Y tế về tình hình dịch COVID-19.
Từ 12 h cho đến 18 h ngày hôm nay, Việt Nam có 136 ca mắc mới, trong đó có 133 ca được ghi nhận trong nước.
Tại Bắc Giang là 62 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 62 ca, Bắc Ninh 6 ca, Hà Tĩnh 2 ca, Lạng Sơn 1, trong đó có 131 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Ba ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Tây Ninh.
Như vậy là ngày hôm nay Việt Nam đã ghi nhận thêm 515 ca mắc mới, trong đó có 503 ca ghi nhận trong nước.
từ mười hai h cho đến mười tám h ngày hôm nay việt nam có một trăm ba mươi sáu ca mắc mới trong đó có một trăm ba mươi ba ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa

495 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa, 12 ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Cũng trong ngày hôm nay thì có thêm 63 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Vào ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Cùng lãnh đạo Bộ Ngoại giao, Bộ Y tế, trưởng đại diện Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Việt Nam.
Đã có cuộc trao đổi trực tuyến với tiến sĩ Takeshi Kasa, giám đốc WHO khu vực Tây Thái Bình Dương.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới cũng như là thực trạng nguồn cung vaccine.
Kinh nghiệm của Việt Nam trong ứng phó với đại dịch và nhu cầu tiếp cận với vaccine trong thời gian tới.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao vai trò của WHO.
Trong cuộc chiến toàn cầu chống đại dịch COVID-19, đồng thời cảm ơn WHO và đại diện WHO tại Việt Nam.
Đã hỗ trợ tích cực Việt Nam. Phó Thủ tướng đề nghị WHO thúc đẩy chuyển giao sớm vaccine.
Trong chương trình COVAX cho Việt Nam, tăng cường hợp tác chuyển giao công nghệ.
Để Việt Nam trở thành một trong những trung tâm sản xuất vaccine khu vực.
Qua đó đóng góp vào những nỗ lực chung nhằm hỗ trợ các nước, khu vực.
Tiếp cận kịp thời.
Với nguồn vaccine. Tiến sĩ Takeshi Kasa đánh giá cao cách tiếp cận 5K cộng vaccine của Việt Nam.
Đúng đắn và hiệu quả. WHO khu vực Tây Thái Bình Dương cam kết tiếp tục hỗ trợ, sát cánh cùng Việt Nam.
Trong ứng phó với dịch bệnh, sẽ thúc đẩy chuyển giao sớm nhất nguồn vaccine trong cơ chế COVAX.
Cho Việt Nam, hỗ trợ chuyển giao công nghệ, xem xét khả năng hợp tác để Việt Nam trở thành.
Một trong những trung tâm nghiên cứu sản xuất vaccine khu vực.
Vào trưa ngày hôm nay.
Lô vaccine với số lượng là 800.000 liều trong số gần 1 triệu liều vừa được Nhật Bản tặng nước ta.
Đã về đến kho bảo quản của Viện Pasteur Tp Hcm. Số lượng vaccine ngừa COVID-19 này sẽ được bảo quản.
An toàn để chuẩn bị triển khai chiến dịch tiêm chủng quy mô lớn trên địa bàn tp hcm.
Sau khi được vận chuyển bằng đường hàng không từ Nội Bài vào Tân Sơn Nhất, sáng 17 tháng 6.
Trưa cùng ngày, lô vaccine 800.000 liều đã được đưa về các kho lạnh của Viện Pasteur tp hcm.
Tại Cát Lái, thành phố Thủ Đức.
Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh đã sử dụng kho lạnh của công ty May để chúng ta có thể là đảm bảo được cái chất lượng.
Khi mà nhập vào kho cũng như đảm bảo chất lượng khi mà đưa đến cái người sử dụng để tiêm cho các đối tượng. Với 800.
Liều vaccine được phân bổ đợt này, ngoài các đối tượng ưu tiên theo nghị quyết 21 của chính phủ.
Tp hcm dự kiến còn tiêm cho người cung cấp dịch vụ thiết yếu, giáo viên.
Người làm việc tại các cơ quan đơn vị hành chính, người trên 65 tuổi, công nhân khu công nghiệp.
Khu chế xuất với số lượng khoảng 1 triệu người.
Thành phố cũng dự kiến tổ chức các điểm tiêm chủng trong cộng đồng.
Bao gồm các điểm tiêm tại trung tâm y tế, trạm y tế, các điểm tiêm lưu động với khoảng 1 điểm tiêm một ngày.
Mỗi điểm có thể tiêm cho 200 người một ngày.
Trong vòng một tuần, tôi nghĩ rằng với cái mà quyết liệt của thành phố.
Với các cái huy động của các lực lượng từ cái việc mà xác định các cái đối tượng cho đến các cái vấn đề theo dõi an toàn tiêm chủng.
Cũng như là cái việc cung ứng và đã có những cái kịch bản thì hy vọng trong những cái ngày tới nó sẽ đáp ứng được với cái mà dự kiến đưa ra.
Liều vaccine tp hcm vừa tiếp nhận nằm trong số 1 triệu liều vaccine AstraZeneca của Nhật Bản tặng Việt Nam.
Để hỗ trợ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong chiều nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội CDC phát đi thông báo khẩn tìm người trên địa bàn thành phố Hà Nội đã đi trên chuyến bay.
QH 0224.
Của hãng hàng không Bamboo Airways.
Chuyến bay QH 0224 của hãng hàng không Bamboo Airways từ thành phố Hồ Chí Minh về Hà Nội hạ cánh tại sân bay Nội Bài khoảng 12 giờ 30 phút ngày 14 tháng 6 năm 2021.
Theo thông báo khẩn, những người đi chuyến bay trên tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn.
Hoặc gọi điện thoại đến số 0969 082 115, 0949 396 115.
CDC Hà Nội thông tin về trường hợp.
Dương tính tại Hòa Bình.
Đi trên chuyến bay này là bệnh nhân 11.797, nữ, sinh năm 1976, địa chỉ khu Mường Định, thị trấn Mãn Đức, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Bệnh nhân đã được Bộ Y tế công bố trong bản tin sáng nay.
Thưa quý vị, đảm bảo giãn cách xã hội, tránh tụ tập đông người, nhất là trong mùa Euro 2024.
Giả soát thu thập dữ liệu dân cư, phòng chống trộm cắp cướp giật tài sản.
Một tổ công tác nhưng mà thực hiện đồng bộ đến 3 nhiệm vụ.
Là cách làm mới và sáng tạo của tổ công tác 3 trong 1 tại công an huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Dịch bệnh kéo dài, yêu cầu nhiệm vụ công tác tăng lên khi việc làm căn cước công dân đang ở chặng cuối.
Cũng là lúc các giải đấu bóng đá đang diễn ra, đặt ra nhiệm vụ nặng nề cho lực lượng công an cấp cơ sở.
Liên quan đến cái phòng chống Covid, đặc biệt là trong cái mùa hè năm 2021.
Thì diễn ra có rất nhiều các sự kiện liên quan đến thể thao thế giới như là Euro rồi.
Copa America rồi vòng loại World Cup năm 2022.
Trong cái dịp này thì các loại tội phạm sẽ lợi dụng để hoạt động.
Đặc biệt liên quan mùa hè thì có kèm theo đó là cái tội phạm liên quan đến theo mùa.
Ví dụ như những tội phạm có thể diễn ra như là tội phạm cướp, cướp giật.
Rồi những cái hoạt động liên quan đến việc là cá độ bóng đá, cờ bạc truyền thống như là sóc đĩa.
Rồi các cái tội phạm mà có thể diễn ra ở các vùng ngoại thành nhiều như là cái việc là trộm cắp tài sản, rồi cái hành vi là cố ý gây thương tích.
Từ yêu cầu thực tiễn, tổ 3 trong 1 tại công an huyện Thạch Thất.
Được thành lập ngay sau khi thực hiện chỉ thị giãn cách xã hội.
Tổ gồm công an xã chính quy, công an các phòng nghiệp vụ được trưng tập đi làm căn cước công dân và công an viên.
Khi xuống địa bàn, gặp gỡ tiếp xúc với nhân dân để thu thập dữ liệu dân cư.
Làm căn cước cho người dân, tổ công tác sẽ thực hiện thêm hai nhiệm vụ.
Tuyên truyền về giãn cách xã hội, tránh tụ tập đông người xem bóng đá.
Đồng thời chủ động phòng ngừa và đấu tranh với các loại tội phạm.
Đã được sự lãnh đạo chỉ đạo của huyện cũng như thành phố thì để làm sao người dân khi mà tiếp xúc mình sẽ hiểu được, nắm được vấn đề một cách nhanh nhất để nó mang lại hiệu quả cao nhất trong công tác của công an. Dịch bệnh có thể kéo dài, nhưng với cách làm linh động, sáng tạo trong công tác điều tra cơ bản.
Và nắm tình hình địa bàn nên công tác bảo đảm an ninh trật tự và bảo đảm phòng chống dịch bệnh đang phát huy hiệu quả.
Người dân ngoài không tụ tập đông người cũng đã chủ động cảnh giác phòng ngừa trộm cắp.
Đồng thời tố giác các loại tội phạm đến tổ công tác. 3 trong 1, tức là cái tổ công tác của công an xã.
Tuyên truyền vận động phòng chống Covid, vừa rà soát, tuyên truyền vận động đối với những các trường hợp công dân.
Mà chưa đến cấp căn cước công dân gắn chip thì qua thực hiện tại.
Một số xã thị trấn thì tôi thấy là cái mô hình này cũng phát huy rất hiệu quả.
Hoạt động hiệu quả nên hiện tại tình hình tội phạm trong 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Trên địa bàn huyện Thạch Thất đang được kiểm soát tốt.
Cách xã hội phòng chống dịch bệnh COVID-19 cũng đang được thực hiện nghiêm.
Và công tác thu thập dữ liệu dân cư cũng đang vượt kế hoạch đề ra.
Lực lượng công an liên tiếp triệt phá nhiều đường dây mua bán ma túy lớn.
Nga hy vọng sớm thảo luận với Mỹ về vấn đề kiểm soát vũ khí.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đấu tranh thành công chuyên án bắt giữ hai đối tượng và thu giữ 24 kg ma túy.
Chuyên án thành công đã góp phần chặn đứng đường dây buôn bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Qua địa bàn biên giới tỉnh Điện Biên.
Các đối tượng bị bắt giữ là Ly A Sà và Vàng A Thào.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại bản Háng Lia, xã Keo Lôm, huyện Điện Biên Đông.
Hai đối tượng khai nhận số ma túy của hai đối tượng gồm 21 kg ma túy đá.
Và 8 bánh heroin có trọng lượng khoảng 2,4 kg được mua tại khu vực biên giới Việt Lào.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Chia nhỏ ma túy nhét vào dạ dày lợn cấp đông, sau đó gắn thiết bị định vị.
Để vận chuyển ra nước ngoài tiêu thụ.
Đó là thủ đoạn hết sức tinh vi của đường dây mua bán.
Vận chuyển ma túy với số lượng lớn vừa bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đấu tranh triệt phá thành công.
Cầm đầu đường dây này là đối tượng có quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc.
Đối tượng Hang Jong Sen sống tại thành phố Hồ Chí Minh điều hành đường dây vận chuyển ma túy.
Từ Campuchia về tp hcm, sau đó đưa sang nước thứ ba tiêu thụ.
Khoảng 20 giờ ngày 19 tháng 5, ban chuyên án bắt quả tang một xe ô tô.
chở 3 thùng mì tôm chứa 10 kg ma túy ketamin ở quận Tân Bình, tp Hcm.
Từ manh mối này, các trinh sát đã tổ chức khám xét xưởng rộng 300 m hai.
Tại xã Hồng Vân, huyện Thường Tín, Hà Nội, do Hang Jensen thuê để làm kho đông lạnh.
Tại đây, ban chuyên án đã phát hiện 90 kg ma túy được chia nhỏ.
Nhét vào 900 dạ dày lợn cấp đông, sau đó ép chân không.
Nghi phạm đã gắn thiết bị định vị vào lô hàng để theo dõi quá trình vận chuyển sang Trung Quốc.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình vừa có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 18 bị can và lệnh tạm giam 3 tháng đối với hai đối tượng trong vụ đánh bạc bằng hình thức số lô số đề với số tiền giao dịch mỗi ngày trên 500 triệu đồng.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình đã phá thành công chuyên án đấu tranh nhóm đối tượng đánh bạc bằng hình thức số lô số đề với sự tham gia của hơn 50 đối tượng tại nhiều địa bàn huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh Quảng Bình do các đối tượng Võ Thị Thùy Giang, chú thành phố Đồng Hới, Châu Ngọc Sơn, chú huyện Bố Trạch, Nguyễn Trung Pháp, chú huyện Quảng Ninh cầm đầu với số tiền giao dịch trung bình mỗi ngày trên 500 triệu đồng.
Các đối tượng đã lợi dụng các nền tảng ứng dụng công nghệ cao như là mạng xã hội Zalo, Facebook, tổ chức đánh bạc bằng hình thức số lô số đề với cách thức dựa vào kết quả xổ số miền Trung, miền Bắc, nhắn tin qua Facebook hoặc là nhắn tin Zalo và chuyển tiền thắng thua bằng tài khoản ngân hàng.
Theo tài liệu điều tra, chỉ trong vòng hơn một tháng, các đối tượng đã giao dịch qua lại số tiền hơn 15 tỷ đồng. Cơ quan công an đã thu giữ gần 150 triệu đồng tiền mặt, 3 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, 15 điện thoại di động.
Nhiều tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc của các đối tượng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 18 bị can và lệnh tạm giam 3 tháng đối với Châu Ngọc Sơn, Nguyễn Trung Pháp về hành vi đánh bạc để phục vụ công tác điều tra và mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 4 đối tượng để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo đó, 4 đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Thanh Tâm, Huỳnh Long Nhân cùng chú thành phố Vĩnh Long, Nguyễn Thái Sơn và Trần Phú Vinh cùng chú tại huyện Long Hồ. Các đối tượng trong độ tuổi sinh năm 2000 cho đến năm 2008.
Vào khoảng 0 giờ ngày 8 tháng 4, bốn đối tượng cùng một số người bạn đến nhậu tại một quán thuộc phường 4 thành phố Vĩnh Long. Lúc này bên trong quán có anh Hồ Minh Ngọc, chú huyện Mang Thít và chị Nguyễn Thị Tuyết Hường, chú tại thành phố Vĩnh Long.
Và chỉ vì mâu thuẫn nhỏ mà nhóm này đã dẫn đến xô xát.
Với chị Hường và anh Hồ Minh Ngọc, sau đó gây thương tích. Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.